Hà Nội lại thêm gần 3.000 ca mới, gần 800 ca COVID-19 nặng, nguy kịch đang điều trị trong những ngày giáp Tết.
Trong số 2.885 ca COVID-19 mới phát hiện ở Hà Nội vào ngày 28 tháng 1, có 614 ca cộng đồng.
Hiện có 771 bệnh nhân nặng và nguy kịch đang điều trị tại các bệnh viện ở thủ đô.
Bản tin COVID-19 Hà Nội ngày 28 tháng 1 do Sở Y tế phát đi tối nay, thông báo trong 24 giờ qua đã ghi nhận 2.885 ca bệnh mới, trong đó có 614 ca cộng đồng.
Bệnh nhân phân bố tại 407 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đống Đa 159 ca, Hoàng Mai 148 ca, Đông Anh 142 ca, Nam Từ Liêm 130.
mươi ba ca, Gia Lâm 128.
Như vậy, kể từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 126.211 ca COVID-19.
Tới hết ngày 27 tháng 1, Hà Nội hiện có 70.837 trường hợp F đang được điều trị và cách ly.
Trong đó tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương 145 ca, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 160 ca và tại các bệnh viện của Hà Nội khác là 3.408.
Theo thông báo của Bộ Y tế, tính tới hết ngày 27 tháng 1, hiện có 771 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị ở Hà Nội, các bệnh viện trung ương và thủ đô trong tình trạng nặng và nguy kịch.
Hiện các cơ sở thu dung điều trị của thành phố và cơ sở thu dung quận huyện có hơn 4.400 F0. Số theo dõi và cách ly tại nhà là gần 62.700 người.
Ngày hôm qua, có 23 trường hợp tử vong, nâng tổng số người tử vong do covid mười.
Kể từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 560.
Những ngày cận Tết, Hà Nội tiếp tục tiêm vaccine.
Trong ngày 27 tháng 1, toàn thành phố đã tiêm được 52.245 mũi tiêm, nâng tổng số mũi tiêm toàn thành phố đã thực hiện được từ khi triển khai tiêm chủng vaccine COVID-19 là hơn 14,6 triệu mũi. Hơn
Hơn 2,5 triệu người đã tiêm mũi 3, trong đó có gần 2,3 triệu người tiêm mũi nhắc lại.
Mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ.
Tháng 1 năm 2022, với một trong những nội dung quan trọng là thảo luận và hoàn chỉnh chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, cả nước tiếp tục thực hiện thống nhất quyết liệt nghị quyết 128 NQCP của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 1 năm 2022 trên cơ sở nền tảng của năm 2021 tiếp tục đạt một số kết quả rất đáng trân trọng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết về cơ bản chúng ta vẫn kiểm soát được dịch bệnh.
Các cấp các ngành tích cực xây dựng chương trình, kế hoạch công tác, triển khai các nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm ngay từ đầu năm.
Nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đạt kết quả tích cực, nhiều hoạt động sản xuất kinh doanh được nối lại, chuỗi cung ứng lao động được khôi phục.
Phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 1 sẽ tập trung đánh giá tình hình tháng 1 năm 2022, triển khai nhiệm vụ tháng 2, quý 1 và các tháng tiếp theo.
Thảo luận và hoàn chỉnh nghị quyết của Chính phủ về chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội theo kết luận của Bộ Chính trị, nghị quyết của Quốc hội.
Phiên họp cũng sẽ thảo luận về ưu tiên phòng chống dịch, làm tốt công tác an sinh xã hội theo tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Mọi người mọi nhà đều có Tết, đảm bảo an ninh trật tự để đảm bảo cho nhân dân đón Tết an toàn, vui tươi, lành mạnh, tiết kiệm.
Thủ tướng yêu cầu trong dịp Tết cùng với các nhiệm vụ thường xuyên phải tổ chức tốt công tác ứng trực, sẵn sàng ứng phó với các tình huống có thể xảy ra.
Khẩn trương triển khai công việc ngay từ những ngày đầu năm sau Tết và có những việc làm phải làm ngay, làm tốt, làm hiệu quả ngay trong Tết, tinh thần là không để tháng giêng là tháng ăn chơi.
Bên cạnh đó, ý thức của người dân trong dịp Tết cũng vô cùng quan trọng.
Những lơ là thiếu cẩn trọng trong các hoạt động đón xuân, chúc Tết rất dễ lây lan dịch bệnh và trở thành nguy cơ bùng phát làn sóng dịch mới.
Vì vậy rất mong quý vị hạn chế tụ tập nơi đông người, nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát tốt hơn.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long thông tin, từ ngày 29 tháng 1 năm 2022 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2022.
Sẽ tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2022 cho toàn bộ trẻ em và người lớn.
Có chỉ định và đến thời gian tiêm.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, đến nay Việt Nam đã ghi nhận 166 trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Trong đó có 6 trường hợp phát hiện trong nước tại tp hcm 5, Hà Nội 1, 160 trường hợp được nhập cảnh từ 22 quốc gia.
Trên 49 chuyến bay và qua một cửa khẩu đường bộ Mộc Bài, Tây Ninh.
Các hành khách đi cùng cũng được cách ly theo dõi, quản lý ngay khi nhập cảnh, sức khỏe ổn định.
So với tuần trước, số ca mắc covid mười chín trong cộng đồng giảm 4,1.
Số tử vong giảm 13,8%, số đang điều trị tại bệnh viện giảm 7,3%, số ca nặng nguy kịch giảm 13,9%.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội năm 2022.
Có thể sẽ tiếp tục ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Kể cả biến chủng Omicron và thậm chí có thể sẽ có những biến thể mới khác ngoài Omicron.
Trong bối cảnh dần mở cửa các hoạt động xã hội.
Phát triển kinh tế trở lại sẽ làm gia tăng số nhập viện, tạo áp lực lớn lên hệ thống chăm sóc y tế.
Đặc biệt tác động đến các nhóm đối tượng nguy cơ cao, mắc bệnh nặng, người già, người có bệnh nền.
Bộ Y tế cũng cho biết tính đến ngày 26 tháng 1, nhóm đối tượng từ 18 tuổi trở lên có tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1, 2, 3 tương ứng.
Gần 100%, 95,7% và 22.
Trẻ em từ 12 đến 17 tuổi tiêm mũi 1, 2 đạt tỷ lệ chín mươi năm.
Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long thông tin.
Từ ngày 29 tháng 1 năm 2022 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2022 sẽ tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2022.
Cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian tiêm.
Theo kế hoạch tổ chức chiến dịch tiêm chủng mùa xuân của Bộ Y tế, chiến dịch được triển khai trên quy mô toàn quốc tại tất cả các xã phường thị trấn.
Bộ Y tế đề nghị Ubnd các tỉnh, thành phố chỉ đạo Sở Y tế tổ chức triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn đảm bảo hiệu quả và an toàn.
Tuyệt đối không để lãng phí.
Triển khai chiến dịch đảm bảo tiêm chủng theo đúng số lượng vaccine phòng COVID-19 đã được cấp, không được để lãng phí vaccine.
Mời quý vị đến với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay 28 tháng 1 tại Việt Nam.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 28 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết có 14.929 ca mắc COVID-19.
Tại 62 tỉnh, thành phố, Hà Nội vẫn nhiều nhất với gần 2.900 ca.
Tiếp đến là Bắc Ninh. Trong ngày có hơn 4.600 ca khỏi bệnh, 141 trường hợp tử vong.
Tính từ 16 h ngày 27 tháng 1 đến 16 h ngày 28 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 14.929 ca nhiễm mới, trong đó có 37 ca nhập cảnh và 14.892 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 780 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 10.422 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận các ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 885 ca, Bắc Ninh 1 mười ba ca, Đà Nẵng 886 ca, Hải Phòng 635 ca, Quảng Nam 617 ca.
Thanh Hóa 582 ca, Nam Định 518 ca, Phú Thọ 454 ca, Hòa Bình 427 ca.
Bình Định 424 ca, Hưng Yên 374 ca, Vĩnh Phúc 369 ca, Bắc Giang 357 ca, Quảng Ninh ba trăm.
Bốn mươi ba ca, Quảng Ngãi 341 ca, Hải Dương 341 ca, Nghệ An 266 ca, Bình Phước 239 ca, Thừa Thiên Huế 223.
Lâm Đồng 206 ca, Thái Bình 169 ca, Lào Cai 169 ca, Hà Nam một trăm năm.
Ca, thành phố Hồ Chí Minh 153 ca, Sơn La 153 ca, Lạng Sơn 151 ca, Cà Mau 145 ca, Khánh Hòa 129 ca, Tây Ninh một trăm.
Hà Giang 125 ca, Thái Nguyên 124 ca, Quảng Bình 115 ca, Quảng Trị 112 ca, Bến Tre 110 ca, Đắk Nông 103 ca, Vĩnh Long một trăm.
một ca, Ninh Bình, Yên Bái mỗi nơi 92 ca.
Điện Biên 82 ca, Kiên Giang 78 ca, Con Tum 70 ca, Gia Lai 63 ca, Bình Thuận 63 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 59 ca, Tuyên Quang, Đồng Tháp 55 ca, Trà Vinh 50 ca, Cao Bằng 49 ca, Phú Yên 48 ca, Bình Dương 47 ca, Bạc Liêu 44 ca, Bắc Cạn 41 ca, Long An 40 ca, Hậu Giang 38 ca, Ninh Thuận.
32 ca, Cần Thơ 30 ca, Sóc Trăng 29 ca, Lai Châu 27 ca, An Giang 25 ca, Đồng Nai 21 ca, Tiền Giang 17 ca và Đắk Lắk có 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Đắk Lắk giảm 377 ca, Thanh Hóa giảm 145 ca, Gia Lai giảm 120.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bắc Ninh tăng 219 ca, Phú Thọ tăng

trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong bảy ngày qua là mười năm hai trăm chín mươi hai ca một ngày
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 166 ca COVID-19 do biến chủng Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh 92 ca, Quảng Nam 27 ca, Hà Nội 14 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Kiên Giang 4 ca, Quảng Ninh, Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương, Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Lâm Đồng mỗi nơi 1 ca.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam.
Có 2.218.137 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 22.470 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là hai hai trăm mười một
2 211 243 ca, trong đó có 1 497 427 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
tp hcm năm trăm mười ba bốn trăm mười hai ca bình dương hai trăm chín mươi hai bảy trăm chín mươi chín ca hà nội một trăm hai mươi ba sáu mươi ca đồng nai chín mươi chín tám trăm ba mươi hai ca tây ninh tám mươi bảy tám trăm ba mươi hai ca
tình hình dịch covid mười chín tại việt nam
Tây Ninh 87.832 ca. Tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 4.633 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi một chín trăm.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là.
4.147 ca. Từ 17 h 30 phút ngày 27 tháng 1 đến 17 h 30 phút.

từ mười bảy h ba mươi ngày hai mươi bảy tháng một đến mười bảy h ba mươi ngày hai mươi tám tháng một ghi nhận một trăm bốn mươi một ca tử vong
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 23 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 16 ca trong 2 ngày.
Vĩnh Long 9 ca, Bình Thuận 8 ca, Đồng Nai 7 ca trong 2 ngày, Cần Thơ 7 ca, Sóc Trăng 6 ca trong 2 ngày.
Hòa Bình 5 ca trong 2 ngày, Bình Định, Đồng Tháp 5 ca, Trà Vinh 4 ca trong 2 ngày.
Tiền Giang, Bến Tre, Bạc Liêu 4 ca, Thanh Hóa 3 ca trong 2 ngày, Đà Nẵng 3 ca, Hà Giang, Tây Ninh, Bình Dương.
Hậu Giang 2 ca, Quảng Trị, Huế, Hải Dương, Nam Định, Ninh Bình, Tuyên Quang, Yên Bái, Phú Yên, Bình Phước, Long An, Cà Mau, mỗi nơi 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 141 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 37.432.